Tại Hà Nội, Bộ Y tế và các đơn vị doanh nghiệp liên quan đã phối hợp tổ chức triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 25.
Được tổ chức thường niên bắt đầu từ năm 1994 đến nay, triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam đã thể hiện được sự uy tín, hiệu quả.
Cũng như là thu hút nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước đầu tư về trang thiết bị y tế, bệnh viện, dịch vụ y tế.
Triển lãm năm nay đã quy tụ được sự tham gia của hơn 400 đơn vị doanh nghiệp đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với quy mô 535 gian hàng trưng bày và giới thiệu sản phẩm.
Sản phẩm trưng bày chính tại triển lãm năm nay gồm dược phẩm, thực phẩm chức năng, thiết bị y tế, bệnh viện, phòng khám nha khoa, nhãn khoa đạt tiêu chuẩn thế giới.
Thiết bị hỗ trợ và kỹ thuật, sản phẩm chăm sóc sức khỏe, hóa chất, thiết bị phân tích.
Thí nghiệm, dịch vụ y tế, chăm sóc sức khỏe chất lượng cao.
Đặc biệt, đây là năm đầu tiên các doanh nghiệp đến từ Ba Lan tham dự với khu trưng bày về các giải pháp phần mềm về chi phí y tế, linh kiện điện tử và tự động hóa.
Trong khuôn khổ triển lãm còn có các hoạt động tư vấn, hỏi đáp thông tin về pháp luật, thị trường dược phẩm, trang thiết bị y tế.
Tuyên truyền phổ biến kiến thức chăm sóc sức khỏe cộng đồng, phòng chống dịch bệnh, hoạt động trải nghiệm các thiết bị y tế.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 12 tháng 5.